Trong những năm gần đây, một số quận huyện ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh đã phát triển nghề trồng hoa lan cung cấp cho thị trường nội địa và xuất khẩu.
Với sự giúp sức từ phía chính quyền, hoa lan đã trở thành sản phẩm nông nghiệp giá trị cao, góp phần chuyển đổi cơ cấu nông nghiệp, mang lại nguồn thu lớn cho người dân nông thôn.
Hàng năm, giá trị xuất khẩu từ ngành lan Việt Nam đạt trên 4 triệu đô la Mỹ với thị trường chủ yếu là Nhật Bản, Mỹ.
Hiện tại, chúng ta là quốc gia có giá trị xuất khẩu về lan đứng thứ 6 trên thế giới.
Nhưng ngược lại, giá trị nhập khẩu hoa lan của Việt Nam lại luôn tăng qua các năm, từ 5,5 triệu đô la Mỹ năm 2014 lên tới 12,9 triệu đô la Mỹ năm 2018. Hiện nay theo cái số liệu của cái TPP ấy, cái Hiệp định Châu Á Thái Bình Dương ấy, thì hầu hết các nước có sản xuất và nhập khẩu hoa lan đều có cái cán cân thương mại của hoa lan là đều âm. Do đó là xem là tất cả những cái nhập khẩu đều lớn hơn cái xuất khẩu. Như vậy là nói lên rằng cái nhu cầu của thế giới cũng như nhu cầu của Việt Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, với quỹ đất ngoại thành dồi dào cùng với nguồn nước, nguồn nhân lực, ngành trồng lan đang phát triển mạnh.
Nếu như năm 2010, diện tích trồng lan chỉ có 190 ha, thì tính đến hết năm 2018, con số đó đã là 375 ha, tập trung chủ yếu ở các huyện Củ Chi, Bình Chánh.
Cùng với sự khuyến khích từ chính quyền.
Sản lượng lan của thành phố cung cấp ra thị trường đã đạt 134,5 triệu cành.
Với cái sự hỗ trợ của nhà nước trong cái vấn đề tuyên truyền, hướng dẫn về mặt kỹ thuật, tạo điều kiện hỗ trợ về các cây con giống.
Một số cái trang thiết bị, đồng thời là có cái sự hỗ trợ lãi vay để đầu tư trong cái thực hiện trồng hoa lan.
Cho nên là cái việc phát triển trồng hoa lan trên địa bàn huyện Củ Chi rất là thuận lợi.
Năm nay, Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đã quyết định tổ chức lần đầu tiên Liên hoan Festival Hoa Lan 2019 với chủ đề Sắc màu nhiệt đới.
Liên hoan sẽ diễn ra từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5 nhằm chào mừng Ngày Thống nhất đất nước và Ngày Quốc tế Lao động.
Đây cũng là dịp để giới thiệu, quảng bá thương hiệu, tiếp thị sản phẩm hoa lan Việt tới nhân dân và du khách quốc tế.